Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa huy động 40 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Triệt xóa thành công chuyên án tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua mạng internet, bắt khẩn cấp 7 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Hai đối tượng chính cầm đầu đường dây này gồm Huỳnh Trần Ngọc Sâm, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Đặng Công Long chú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cùng đồng bọn gồm Hà Văn Hoàng, Huỳnh Văn Hiếu, Hồ Văn Hải cùng chú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Phạm Đăng Vinh chú tại huyện Hòa Vang, Nguyễn Hữu Tuyên chú tại quận Thanh Khê đều bị bắt giữ về hành vi đánh bạc.
Thu giữ 9 điện thoại di động, một iPad, khoảng 1.500 trang tài liệu thể hiện lịch sử giao dịch cá độ và tổng số tiền 1,5 triệu đô la Mỹ, tương đương khoảng 50 tỷ đồng Việt Nam.
Cụ thể, Sâm đã giao cho Hải và Long ba trang mạng chịu trách nhiệm móc nối với các đối tượng khác, hình thành nên đường dây cờ bạc khép kín.
Có sự phân cấp tổ chức chặt chẽ, sử dụng các phương tiện công nghệ cao để hoạt động phạm tội. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đang mở rộng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Sáu về tội trốn thuế.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Mangalam Thép và Hợp Kim có địa chỉ tại khu công nghiệp Mỹ Phước 3, thị xã Bến Cát.
Quá trình kiểm tra xác minh, cơ quan công an đã xác định Nguyễn Đình Sáu là người mua hàng phế liệu trôi nổi trên thị trường, bán lại cho công ty khác.
Tại thời điểm phát sinh các hợp đồng kinh tế mua hàng thì công ty Mangalam không biết gì về pháp nhân ký kết hợp đồng mà chỉ thông qua Sáu.
Cho đến ngày 27 tháng 6 năm 2022, Cục Thuế tỉnh Bình Dương có kết luận.
Giám định, xác định hành vi của Nguyễn Đình Sáu là hành vi trốn thuế với số tiền hơn 242 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Định, liên quan đến vụ án tổ chức sử dụng ma túy trong thời gian giãn cách xã hội xảy ra tại khu resort Vu Nam ở huyện Phù Cát.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa tổ chức phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt tù đối với 24 bị cáo.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7 năm 2021, mặc dù đang trong thời gian thực hiện giãn cách.
Xã hội, Mai Vũ Nhân trú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định vẫn đặt phòng tại Resort Vu Nam để tổ chức sinh nhật cho bạn gái.
Và rủ thêm nhiều bạn bè đến cùng tham gia sử dụng ma túy.
Trong lúc các đối tượng đang sử dụng ma túy thì đã bị lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định bắt quả tang, thu giữ nhiều tang vật.
Nguyễn Từ Sơn trú tại thành phố Hồ Chí Minh là quản lý của Resort Phú Nam cùng với hai nhân viên đã tự ý chứa chấp để thu lợi bất chính.
Với hành vi trên, Nguyễn Từ Sơn phải nhận bản án 9 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt quả tang 4 thanh niên đang sử dụng trái phép chất ma túy trong khách sạn.
Trước đó vào khoảng 21 h 50 phút ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng kiểm tra hành chính đột xuất tại cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trên địa bàn phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Qua kiểm tra đã phát hiện bắt quả tang 4 thanh niên gồm 3 nữ.
Một nam có biểu hiện sử dụng ma túy tại một phòng của khách sạn.
Và tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa tròn màu trắng, 7 túi ni lông bên trong có chất tinh thể dạng hạt màu trắng, 4 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu những người này khai nhận số viên ma túy trên nhờ bạn bè mua giúp với giá 7 triệu 500 nghìn đồng mua về để sử dụng.
Thực hiện đợt kiểm tra, xử lý về hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Vào sáng ngày hôm nay, trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang tổ chức tuần tra phát hiện và lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính hàng chục xà lan có vi phạm trên sông Tiền.
Tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh đã phát hiện lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 15 phương tiện xà lan về hành vi chở quá vạch mớn nước an toàn.
Đồng thời buộc các chủ phương tiện, thuyền trưởng phải hạ tải đúng vạch dấu mớn nước an toàn của phương tiện mới được phép tiếp tục lưu thông.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Chi cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Sơn La và Chi cục Dự trữ Nhà nước huyện Mộc Châu.
Năm đối tượng bị bắt gồm Trần Việt Anh.
Phó Tri cục trưởng phụ trách Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Huyền Trang, kế toán Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Sơn La.
Ngô Thị Hiền Lương, thủ quỹ Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Bình, cán bộ Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Tây Bắc.
Nguyên Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước huyện Mộc Châu.
Nguyễn Quang Ngọc, trưởng bộ phận tài vụ quản trị kiêm kế toán trưởng Chi cục Dự trữ Nhà nước huyện Mộc Châu.
Theo kết quả xác minh, từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng trên đã tổ chức thực hiện việc thuê bốc vác gạo nhập xuất kho.
Lập 18 hồ sơ thanh toán bốc vác với đơn giá không đúng thực tế.
Nhằm mục đích rút số tiền công bốc vác tranh lệch giữa định mức so với thực tế chi trả.
Để hưởng lợi với tổng số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Đồn biên phòng Vĩnh Ngươn, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị đã lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Huỳnh Công Nhật Hóa, 30 tuổi, trú tại phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Về hành vi vận chuyển trái phép gần 1 kg ma túy.
Trước đó vào khoảng 14 h 10 phút ngày 14 tháng 8, tổ công tác phòng chống ma túy và tội phạm.
Thuộc Bộ Chỉ huy tỉnh An Giang phối hợp đồn biên phòng Vĩnh Quân tổ chức tuần tra kiểm soát biên giới.
Khi đến vành đai biên giới thuộc khu vực khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Quân, thành phố Châu Đốc.
Phát hiện một thanh niên không rõ lai lịch đưa một chiếc tv màu đen cho Hóa chở đi.
Nghi vấn đối tượng vận chuyển hàng nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam nên lực lượng tiến hành truy đuổi.
Khi đến khu vực khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, thì tổ công tác tiếp cận yêu cầu đối tượng.
Dừng lại để kiểm tra. Kiểm tra bên trong chiếc TV có cất giấu 5 túi ni lông trong suốt, miệng túi được gập lại.
Và dán băng keo, bên trong mỗi bọc có chứa tinh thể chất rắn màu trắng nghi ma túy.
Tổ công tác tiến hành đưa toàn bộ người, tan vật, phương tiện về đồn biên phòng Vĩnh Quân để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua giám định tại phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh An Giang, tất cả 5 túi ni lông có chứa tinh thể chất rắn.
Màu trắng nói trên là ma túy loại metafetamin có khối lượng hơn 890 gram.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Quân, bộ đội biên phòng tỉnh An Giang lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Thông báo công an, viện kiểm sát thành phố Châu Đốc phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Bùi Thanh Nguyên, 21 tuổi, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đầu tháng 5 năm 2022, vì cần tiền tiêu xài nên một cháu gái 14 tuổi ở huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk đã.
Đã nhắn tin đặt vấn đề vay tiền của Nguyên. Nguyên yêu cầu cháu gái phải thế chấp bằng hình ảnh, video nhạy cảm.
Để vay tổng số tiền 45 triệu đồng. Đến ngày 18 tháng 5 thì cháu mất khả năng trả nợ nên Nguyên đã phát tán hình ảnh.
Clip nóng lên mạng xã hội để uy hiếp đòi nợ. Sau khi biết chuyện, mẹ của cháu gái đã liên hệ với Nguyên.
Để thỏa thuận trả nợ thay con và trong lúc Nguyên gặp nạn nhân để nhận tiền thì bị bắt giữ.